Việc tách luật, tương đương 62,7% tổng số đại biểu Quốc hội. Làm rõ thông tin về ba dự án luật nhiều ý kiến khác nhau của đại biểu Quốc hội, Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho rằng điều này thể hiện cả bước lùi và tiến trong công tác xây dựng luật.
Quy trình rất đúng, tất cả các nội dung báo cáo đánh giá tác động, tất cả đều bảo đảm đúng quy trình trình ra Ủy ban thẩm tra, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét thấy đủ điều kiện trình Quốc hội.
Vì đây là một trong những nội dung liên quan đến vấn đề an ninh trật tự, liên quan vấn đề về tai nạn giao thông. Tuy nhiên, do thời gian rất gấp, cần có thời gian để mà xem xét đánh giá thật kỹ lưỡng.
Lùi ở chỗ lâu nay khi dự án luật được đưa vào chương trình, được thẩm tra cho ý kiến, tiếp thu giải trình và được thông qua. So với trước kia là lùi, nhưng bước tiến là xin ý kiến đại biểu Quốc hội là thể hiện trách nhiệm và làm việc thực hiện đổi mới của Quốc hội.
Sau này trách nhiệm liên quan đến việc này phải rút kinh nghiệm và xác định rõ trách nhiệm. Thưa quý vị và các bạn, thể chế là yếu tố xương sống cho mọi hoạt động kinh tế xã hội của một đất nước.
Trao đổi về vấn đề này cùng với hai vị khách mời của chương trình, xin được giới thiệu giáo sư Hoàng Thế Liên, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Tư pháp và Phó giáo sư Tiến sĩ Đặng Minh Tuấn, khoa luật Đại học Quốc gia Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa hai vị khách mời, câu chuyện mà ngày hôm nay chúng ta sẽ bàn đến là câu chuyện ban hành văn bản pháp luật. Vậy thì hai vị khách mời nghĩ như thế nào về cái công tác lập pháp hiện nay của chúng ta? Phải nói là.
Công tác lập pháp của chúng ta trong thời gian qua, nhất là từ khi đổi mới năm 1986 đến nay thì đạt nhiều cái thành tựu rất là quan trọng, được thực hiện một cách rất là bài bản và ngày càng dân chủ.
Từ khi có luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đến nay, ta đã chỉnh sửa, điều chỉnh và hoàn thiện rất nhiều, và hoàn thiện theo hướng là chính quy hóa và dân chủ hóa để cho pháp luật chúng ta thực sự là hiện được ý chí của nhân dân.
Về mặt số lượng thì nói là ta đã ban hành một số lượng văn bản rất lớn.
Nhất là Quốc hội. Chúng ta thấy là từ năm 45, từ khi lập nước cho đến năm 86, Quốc hội các khóa chỉ ban hành được 32 văn bản luật thôi, tức là đạo luật ấy.
Nhưng mà từ khi chúng ta đổi mới, tức là năm 86 đến nay, thì phải nói là chúng ta đã ban hành được một khối lượng văn bản rất lớn.
Tổng cộng cái nền pháp luật đến nay chúng ta về luật mà nói có đến gần 400 văn bản.
Còn về độ bao phủ thì phải nói là pháp luật chúng ta đã bao phủ được hầu hết.
Các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Còn về hạn chế thì tất nhiên là còn nhiều hạn chế.
Hệ thống pháp luật hiện nay đang mâu thuẫn chồng chéo nhau rất nhiều.
Văn bản thấp thì nhiều khi là chưa được ban hành kịp thời, do đó là cản trở hiệu lực pháp luật của văn bản cao hơn của Quốc hội.
Rồi cái thứ hai quan trọng hơn là cái tính đồng bộ.
Vì lĩnh vực đời sống xã hội rất là rộng, do đó đòi hỏi pháp luật cũng phải đồng bộ thì nó mới vận hành được.
Thì cái đồng bộ cũng đang là vấn đề.
Cái tính khả thi.
Muốn khả thi thì phù hợp với đòi hỏi của cuộc sống.
Và khi ra đời phải được cuộc sống chấp nhận và áp dụng được trong cuộc sống.
Thì hiện nay phải nói là pháp luật của chúng ta nhiều khi chưa xuất phát từ thực tiễn.
Chưa nắm hết cái đòi hỏi của cuộc sống.
Do đó đường đi của khoa học công nghệ đang đường này nhưng mà pháp luật nhiều khi cũng chưa trùng được lắm.
Còn cái thứ hai, một điều lớn hơn trong cái nhà nước kiến tạo phát triển.
Thì pháp luật phải tạo được động lực của sự phát triển.
Thì cái này cũng đang là vấn đề lớn.
Bởi vì pháp luật chúng ta hiện nay đang nằm ở cái tình trạng tức là công cụ quản lý của nhà nước.
Nhà nước dùng pháp luật để quản lý xã hội, để kiểm soát xã hội.
Nhiều hơn là dùng pháp luật để tạo động lực cho sự phát triển.
Thì đấy là tôi cho đấy là những cái hạn chế về mặt chất lượng của pháp luật.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Minh Tuấn, ông nghĩ thế nào?
Những cái kết quả mà đạt được ấy thì nó xuất phát, nó thể hiện một cái là.
Quốc hội chúng ta hiện nay đang dần chuyển từ một quốc hội khẳng định cái vị trí vai trò quốc hội.
Và chuyển dần từ một cái quốc hội thảo luận thụ động.
Sang một cái quốc hội mà tranh luận và quyết định.
Và hiến pháp hiện hành 2013 và luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật hiện nay.
Cũng có cái sự phân định là tương đối là rõ ràng cái trách nhiệm của các cơ quan.
Trong đấy khẳng định hai cái giai đoạn của cái quy trình lập pháp.
Là chính phủ thì là hoạch định, xây dựng chính sách.
Còn Quốc hội là cái cơ.
Quan mà thảo luận và thông qua luật.
Thế còn về cái hạn chế trong công tác lập pháp.
Nó vẫn còn rất là nhiều.
Cái chất lượng của các đạo luật mặc dù là cũng được nâng cao rất là nhiều.
Nhưng mà theo quan điểm của tôi nó chưa đáp ứng được cái nhu cầu.
Cái yêu cầu của cái sự phát triển đất nước, của quá trình hội nhập.
Và đặc biệt là nó chưa đáp ứng được cái yêu cầu của cái công cuộc.
Xây dựng nhà nước pháp quyền và xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Vậy thì cái yếu tố cốt lõi nào khiến cho cái công tác.
Làm luật của chúng ta hiện nay đôi khi vẫn còn có một số hạn chế ạ?
Nếu mà nói về cái lý do hay là nguyên nhân dẫn tới.
Cái hạn chế của pháp luật thì cũng rất nhiều.
Khách quan có, chủ quan có.
Thành ra chúng ta cũng thể là đánh giá một chiều được.
Thì trước hết về khách quan thì tôi thấy như này.
Thì cái biến động xã hội và cái biến động trong nền kinh tế chúng ta là.
Rất là mạnh.
Và khó lường.
Từ đó thì xuất hiện rất nhiều cái vấn đề pháp lý mới.
Và quan hệ xã hội mới.
Mà các nhà làm luật dù có giỏi mấy cũng khó mà có thể lường trước hết được.
Thì do đó vừa ra đời đã thấy lạc hậu với cuộc sống.
Đấy là đương nhiên.
Chưa kể là pháp luật là một sản phẩm đóng gói.
Còn bản thân cuộc sống thì nó vận động.
Nguyên nhân khách quan thứ hai là chúng ta thực hiện một cái cơ chế mở.
Mở với hội nhập.
Cái việc mà ký kết các hiệp định này, song phương, đa phương.
Và đặc biệt là các khu vực và toàn cầu.
Thì nó đặt ra rất nhiều vấn đề pháp lý mới.
Mà chúng ta chưa có tiền lệ.

Nhưng mà đã là một nước thành viên.
Thì buộc phải nghiêm chỉnh chấp hành những cái cam kết của mình.
Vì vậy mà đó cũng là một cái lý do rất khách quan.
Để dẫn tới là pháp luật chúng ta chưa theo kịp được cái yêu cầu của những cái đó.
Còn về chủ quan thì cái luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật thì rất tốt.
Nhưng mà nó cũng là cái nơi tạo ra được cái hệ thống pháp luật tương đối phức tạp.
Quá nhiều hình thức văn bản.
Quá nhiều cơ quan có thẩm quyền ban hành văn bản pháp luật.
Và tự nhiên nó tạo ra một cái dư địa.
Mà quá nhiều cơ quan ban hành quá nhiều văn bản ở những thời điểm khác nhau.
Thì chắc chắn nó dẫn đến cái tình trạng là sẽ là mâu thuẫn chồng chéo.
Làm sao kiểm soát hết được?
Còn cái lý do thứ hai là nó thuộc về năng lực lập pháp.
Mặc dù Quốc hội là cái cơ quan lập pháp và phải nói tính chuyên nghiệp ở đây rất cao rồi.
Nhưng mà cơ quan còn lại thì tính chuyên nghiệp trong xây dựng pháp luật là chưa cao.
Theo thống kê Bộ Tư pháp mà tôi đọc được.
Tức là các bộ, các cơ quan ngang bộ.
Rồi các cái thiết chế xây dựng pháp luật.
Thực chất là người mà tham gia vào xây dựng pháp luật đấy chỉ khoảng độ 27% thôi.
Số liệu gọi là cách đây khoảng năm 2 năm gì rồi, 27%.
Còn lại là những người không có kiến thức pháp luật.
Do đó cái tính chuyên nghiệp ấy rất là kém.
Luật qua rất nhiều khâu.
Qua rất nhiều khâu.
Nhưng mà trách nhiệm về chất lượng từng khâu một cũng chưa được quy định rõ ràng.
Tôi thấy phần lớn trình lên là thông qua.
Vừa rồi đây thì mới có một số luật là Quốc hội không thông qua.
Hoặc là của.
Trả lại thì tôi thấy rất là vui.
Nếu Quốc hội khắt khe hơn nữa, chính phủ khắt khe hơn nữa.
Tôi tin là các bộ và những cơ quan trình pháp luật.
Không bao giờ là dễ dãi, dễ dãi.
Chúng ta đánh giá rất cao cái vai trò của pháp luật hiện nay.
Nhất là trong điều kiện xây dựng nhà nước pháp quyền.
Nhưng mà cái quan tâm và đầu tư cho xây dựng pháp luật.
Cũng chưa ngang tầm với yêu cầu đâu.
Tôi hay nói với mọi người là.
Khi mà Bộ Giao thông làm đường.
Thì đấy là con đường có thực.
Mặt thể chế thì cũng thể thấy rằng là.
Hiện nay thì.
Quốc hội cũng chưa thực sự là.
Khẳng định được cái vị thế vai trò.
Của mình trong công tác lập pháp.
Và cũng như là cái chức năng đại diện.
Đồng thời cái sự chuyên nghiệp.
Cái sự chuyên nghiệp.
Và cái trách nhiệm giải trình của Quốc hội.
Đại biểu Quốc hội.
Cũng như là các cái cơ quan liên quan.
Trong quá trình lập pháp nó cũng chưa được rõ.
Đấy là về mặt thể chế.
Thế còn về mặt quy trình lập pháp.
thì cũng rất là nhiều nguyên nhân tôi chia sẻ với các bạn
Cả giáo sư.
Và tôi xin bổ sung thêm một số ý sau đây.
Thứ nhất là trong cái quy trình lập pháp ấy,
Thì một mặt tôi đang nói quan hệ giữa Quốc hội và chính phủ.
Một mặt thì Quốc hội.
Chưa thực sự phát huy được.
Cái vai trò của mình trong cái hoạt động lập pháp.
Cái thực tế cho thấy rằng là.
Quốc hội cũng hầu như là đều.
Thông qua các dự án luật mà do chính phủ đệ trình.
Nhưng đồng thời tôi cũng chia sẻ một cái ý của giáo sư là.
Chính phủ thì lại chưa được.
Bảo vệ đến cùng cái dự án của mình.
Đấy là hai cái vế của vấn đề.
Cái ý thứ hai ấy.
Hiện nay trong cái quy trình lập pháp ấy, thì dường như là.
Mình đang tập trung quá.
Vào cái quy trình xây dựng.
Và quy trình thông quan.
Nhưng mà cái quy trình ở giữa, cái quy trình mà.
Đẩy cao cái sự thảo luận.
Cái sự thẩm định.
Cái sự tranh luận.
Và kết quả của nó là gì ạ? Là phải trả về.
Hay là tiếp tục trình lên nếu một chất lượng.
Một dự luật mà kém thì mình phải trả về.
Và chất lượng cái dự luật tốt ta sẽ trình lên để thông qua.
Thì cái giai đoạn giữa hiện nay.
Thì quan điểm của tôi hiện nay nó chưa rõ.
Cái ý thứ hai ấy.
Là liên quan tới sự tham vấn.
Thì lúc nãy giáo sư có nói những tham vấn chuyên gia.
Nhưng đồng thời cái sự tham vấn với cả các đối tượng.
Chịu ảnh hưởng tác động.
Sự tham vấn với cả các cái tổ chức xã hội.
Hiện nay cũng còn là hình thức.
Cái sự đánh giá tác động.
Cũng còn chưa được thể hiện.
Một cách đầy đủ. Hiện nay.
Do cái sự phát triển hội nhập.
Và cái nền kinh tế phát triển rất là nhanh.
Và với cái sự phát triển công nghệ thì.
Thấy rằng là một cái sự quá tải về lập pháp.
Mà cái năng lực, cái vị thế hiện nay.
Nó chưa đủ cái điều kiện.
Về mặt tài chính, về mặt con người.
Về mặt thời gian để thực hiện.
Công tác lập pháp chúng ta hiện nay.
Là chưa thực sự có một cái cơ chế.
Kiểm tra tiền kiểm.
Hậu kiểm đối với cả các đạo luật.
Mà có cái dấu hiệu vi hiến.
Vi phạm pháp luật cũng như là chất lượng kém.
Đồng thời là cái trách nhiệm.
Giải trình, đặc biệt là.
Cái trách nhiệm của những cái cơ quan tổ chức.
Mà khi anh tạo ra một cái sản phẩm.
Hạn chế, đó là một đạo luật.
Kém chất lượng thì trách nhiệm của Quốc hội.
Trách nhiệm của đại biểu Quốc hội, trách nhiệm của chính phủ.
Và các cái cơ quan liên quan như thế nào hiện nay cũng chưa rõ ràng.
Nói về cái chất lượng.
Của các văn bản pháp luật được ban hành.
Thì liệu rằng.
Trong khi chúng ta ban hành những cái văn bản.
Như vậy thì có hay không cái việc cài cắm?
Cái lợi ích nhóm vào ạ.
Nếu chúng ta cứ tiếp tục quan điểm.
Pháp luật là công cụ của nhà nước để quản lý xã hội.
Mà lại giao pháp luật đó.
Cho cơ quan quản lý soạn thảo.
Thì đấy là cơ hội để người ta.
Dành thuận lợi cho quản lý.
Và chắc chắn là.
Lợi ích của đối tượng bị.
Điều chỉnh ấy là không được tính toán.
Đầy đủ và kỹ.
Hoạt động xây dựng luật mà.
Phục vụ lợi ích nhóm ấy là một vấn đề, là một vấn đề.
Và đây là một vấn đề.
Liên quan đến tham nhũng chính sách, tham nhũng chính sách.
Nó liên quan đến.
Cái nguyên nhân đó là hiện nay.
Công tác lập pháp hiện nay nó còn có thiếu.
Sự tham gia rộng rãi.
Của bên ngoài vào, nó thiếu đi.
Cái sự công khai, cái sự minh bạch, sự tiếp cận.
Của người dân. Chúng ta cần.
Phải hợp pháp hóa cái hoạt động vận động.
Chính sách. Tức là.
Lobby chính sách đấy, để một mặt là.
Thừa nhận cái hoạt động vận động.
Chính sách như là một hình thức tham gia.
Một hình thức đóng góp cho hoạt động xây dựng.
Pháp luật. Đồng thời nó đảm bảo.
Cho cái hoạt động vận động chính sách.
Nó được trở nên công khai.
Nó trở nên minh bạch.
Và trách nhiệm giải trình của cơ quan trong.
Việc tiếp thu những cái.
Ý kiến, những cái đóng góp.
Trong quá trình vận động chính sách.
Giáo sư Hoàng Thế Liên có muốn bổ sung thêm.
Một ý nào nữa cho cái việc.
Chúng ta làm thế nào?
Nâng cao cái chất lượng ban hành.
Văn bản pháp luật ạ. Tôi muốn là này.
Quy trình làm luật có rồi.
Nhưng mà chúng ta phải sửa đổi.
Quy lệnh như thế nào để.
Như tôi nói, quá trình.
Xây dựng pháp luật là quá trình.
Thảo luận, cọ sát.
Và quá trình thuyết phục lẫn nhau.
Chứ không nên là một chiều.
Cũng phải đặt vấn đề xây dựng pháp luật.
Là một nghề phải chuyên nghiệp hóa.
Và cái thứ ba quan trọng hơn ấy.
Là chúng ta phải đầu tư cho hai thứ.
Một là đầu tư cho cái vấn đề nghiên cứu khoa học.
Về mặt lý luận cũng như thực tiễn.
Một cách vững chắc cho quá trình xây dựng pháp luật.
Tôi nghĩ rằng là cái đầu tiên.
Cũng là cái lâu dài ấy, thì mình cũng phải.
Cải cách về mặt thể chế.
Đặc biệt nhấn mạnh làm sao để nâng cao.
Cái tính, cái vị thế, cái vai trò của Quốc hội.
Trong hoạt động lập pháp, nâng cao hơn.
Cái tính đại diện, cái chức năng đại diện của Quốc hội.
Và nâng cao cái sự chuyên nghiệp.
Quốc hội hiện nay làm việc.
Rất là rất nhiều đại biểu.
Đại biểu rất là kiêm nhiệm.
Đại biểu họp một năm.
Chỉ có hai lần thì không thể làm luật.
Chuyên nghiệp được, cũng như là cái sự chuyên nghiệp.
Của chính phủ trong hoạt động lập pháp.
Và đặc biệt là.
Nâng cao cái trách nhiệm và cái tâm.
Của người làm luật trong công tác lập pháp.
Có rất nhiều điều.
Chúng ta phải làm, đúng không ạ?
Chúng ta phải thảo luận, chúng ta phải đào tạo.
Chúng ta phải đầu tư, chúng ta có rất nhiều điều.
Phải làm để có thể nâng cao được cái công tác.
Ban hành văn bản pháp luật ạ. Vâng.
Khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, một văn bản có chất lượng.
Sẽ giúp cho một lĩnh vực, một hoạt động.
Nào đó vận hành tốt hơn, tạo động lực.
Tăng trưởng và phát triển ổn định.
Một văn bản kém chất lượng thì đi kèm với nó.
Sẽ là những hệ quả xấu mà đôi khi.
Ngay cả những nhà làm luật cũng không lường hết được.
Thể chế là vấn đề quan trọng.
Của mọi đất nước và con người.
Là nhân tố quyết định cho chất lượng văn bản.
Vì thế công tác làm luật dù ở.
Cấp độ nào cũng cần bảo đảm chất lượng.
Tránh ban hành kiểu cài cắm lợi ích.
Đẩy việc khó cho dân.
Dễ thì cho cơ quan quản lý.
Về tổng thể, ở các mức độ khác nhau.
Các văn bản kém chất lượng đều tác động xấu.
Đến xã hội, ít nhất là tốn kém thời gian.
Công sức, chi phí cho việc sửa đổi.
Bãi bỏ quy định sai phạm.
Mặt khác ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý.
Sự yên tâm của người dân, doanh nghiệp.
Đối với việc thực hiện chức trách nhiệm vụ.
Của cơ quan nhà nước. Điều đáng nói.
Là các quy định trái pháp luật được phát hiện.
Cũng có những quy định theo hướng dành thuận lợi.
Cho quản lý nhà nước mà gây khó khăn.
Cho người dân, doanh nghiệp và các tổ chức.
Khác. Ngay cả những văn bản chưa có.
Hiệu lực thi hành đã phải sửa, có những.
Quy định được đưa vào cho đúng luật khác.
Nhưng không thực thi được trên thực tế.
Tuy nhiên cái thể chế chúng ta xây dựng như đánh giá trong văn kiện Đại hội cũng như các cái văn kiện khác.
Thì đều khẳng định là hệ thống pháp luật của chúng ta.
Chưa đã đầy đủ, bao quát hết tất cả các lĩnh vực.
Nhưng mà thực tế có một điều đấy, hoàn thiện thể chế.
Theo cơ chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vấn đề này rõ ràng chúng ta làm.
Chưa thực sự đáp ứng được yêu cầu.
Đại biểu Quốc hội chúng ta.
Và trong đó có tôi thì tôi thấy rằng là mình.
Thời gian dành cho cái khâu làm luật mình.
Quốc hội là cơ quan lập pháp.
Nhưng mà chúng ta dựa quá nhiều vào.
Chính phủ là bên cái ban soạn thảo vân vân.
Rồi đến khi ra đây chúng ta thảo luận.
Thời gian để chúng ta đọc.
Để mà góp ý thì rõ ràng là.
Chúng ta chưa có đầu tư.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cái làm luật.
Tới đây thì Quốc hội phải thay đổi.
Khi chúng ta tăng cái đại biểu chuyên trách lên 4.
Đại biểu chuyên trách lên.
Thì chúng ta tăng thêm một cái cơ chế.
Nữa là thu hút các chuyên gia.
Để chúng ta phải là cái đơn vị.
Soạn luật để chúng ta tách khỏi.
Những cái lợi ích nhóm.
Một văn bản pháp luật có chất lượng.
Phải bảo đảm tính khả thi, tính dự liệu.
Dự báo, trong công cuộc hội nhập sâu.
Như hiện nay, với việc tham gia hơn
FTA thế hệ mới khi mục tiêu.
Xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa ngày càng được Đảng và Nhà nước.
Ta quan tâm thì chất lượng ban hành.
Văn bản ở mọi cấp càng cần được chú trọng.
Vấn đề không phải là hoàn thành.
Đẩy nhanh tiến độ ban hành sửa đổi.
Vừa làm vừa sửa mà phải ban hành.
Được văn bản có sức sống, linh hoạt.
Với sự thay đổi của thực tiễn.